Sau 9 ngày nỗ lực cứu hộ cứu nạn, hôm nay lực lượng cứu hộ cứu nạn đã đưa được thi thể nạn nhân.
Bị mắc kẹt trong hang đá ở Simacai, Lào Cai là ông Giàng Xeo Lử ra khỏi cửa hang.
Sau những nỗ lực bơm nước, vét cát, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lào Cai đã tiếp cận được vị trí thi thể nạn nhân bị mắc kẹt.
Chín ngày qua, chính quyền huyện Simacai cùng lực lượng cứu hộ cứu nạn của tỉnh Lào Cai.
Đã huy động hàng ngày trên 130 cán bộ chiến sĩ thuộc quân đội, công an, dân quân tự vệ tham gia cứu hộ cứu nạn.
Tuy nhiên, do hang nhỏ hẹp, có độ sâu khoảng hơn 40 mét, nhưng nhiều điểm chỉ rộng hơn 40 cm.
Chỉ đủ một người chui lọt, cộng thêm thời tiết mưa nhiều nên công tác tìm kiếm, cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Và do cái điều kiện khó khăn.
Là cái hang nước rất sâu và đường vào rất hẹp. Đấy, và nó lại có nút thắt chỉ có 40 cm thôi, đường kính vào. Và như vậy là chỉ có một người chui lọt qua, người bị nạn lọt ở phía bên kia của khoang. Đấy, chính vì vậy mà cái lượng nước hút ra phải mất khoảng gần 2 ngày thì mới cạn được hang.
Mới tiếp cận được cái vị trí đó mà chúng tôi làm đi làm lại 4 lần mới có thể tiếp cận được hoàn toàn và đưa người bị nạn ra ngoài.
Theo nhận định ban đầu, có thể do nước lũ cuốn vào bất ngờ, lấp kín cửa hang đã làm nạn nhân tử vong từ nhiều ngày trước.
Khu vực ông Lử mắc kẹt ở ngay ngách thứ nhất, cách miệng hang khoảng 30 mét.